Sáng nay 14 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm Đại học Waikato, cơ sở giáo dục nằm trong top 1,1% các trường đại học hàng đầu thế giới năm 2016, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức New Zealand.
Được thành lập từ năm 1964, Đại học Waikato nằm trong nhóm 1% các trường về quản trị kinh doanh hàng đầu trên thế giới.
Hiện trường có hơn 12.000 sinh viên theo học tại trường, bao gồm khoảng 2.000 sinh viên quốc tế đến từ 70 nước, trong đó có 40 sinh viên Việt Nam.
Vui mừng đến thăm, dự lễ đón, nói chuyện với các sinh viên nhà trường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến danh tiếng của Đại học Waikato, nơi nhiều nhà lãnh đạo của New Zealand từng theo học, trong đó có Thủ tướng Jacinda Ardern.
Thủ tướng cho biết hiện có trên 3.000 du học sinh Việt Nam đang học tập tại New Zealand, đứng thứ 9 trong số các quốc gia có sinh viên Việt Nam.
Cùng với cộng đồng người Việt Nam tại đây.
Tạo nên cầu nối quan trọng, góp phần thúc đẩy tình hữu nghị hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng giới thiệu với các sinh viên Đại học Waikato về tình hình kinh tế xã hội của Việt Nam.
Tại buổi giao lưu, Thủ tướng đã trả lời một số câu hỏi của các sinh viên quốc tế và Việt Nam về chính sách trọng dụng nhân tài của Việt Nam.
Nhất là đối với các sinh viên Việt Nam có thành tích học tập xuất sắc ở nước ngoài.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa Đại học Waikato và Bảo hiểm xã hội Việt Nam và một số trường đại học hàng đầu của Việt Nam.
Trưa 14 tháng 3 theo giờ địa phương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thành phố Auckland.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức New Zealand theo lời mời của Thủ tướng Jacinda Ardern.